Từ ngày 20 đến ngày 29 tháng 11, triển lãm ảnh báo chí thế giới sẽ được diễn ra tại Hà Nội.
Triển lãm là một trong những hoạt động có ý nghĩa làm phong phú thêm chương trình nghị sự của Hà Nội.
Thành viên mạng lưới các thành phố sáng tạo toàn cầu của UNESCO.
Cuộc thi ảnh báo chí thế giới là cuộc thi hàng đầu trên thế giới dành cho các nhiếp ảnh gia báo chí chuyên nghiệp.
Phóng viên ảnh và nhiếp ảnh gia tài liệu.
Kể từ năm 1955, cuộc thi đã trao thưởng các nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp với những bức ảnh tuyệt vời nhất.
Được trình bày dưới dạng ảnh đơn hoặc câu chuyện trong 8 hạng mục.
Ghi dấu những sự kiện nổi bật trong những năm trước.
3 năm qua, triển lãm ảnh báo chí thế giới đã nhận được khoảng 75.000 bức ảnh mỗi năm từ ít nhất 125 quốc gia.
Năm nay, triển lãm ảnh báo chí thế giới chọn những câu chuyện có ý nghĩa nhất từ năm 2018 đến năm 2020.
Trong 9 ngày của triển lãm, một loạt các hoạt động giáo dục sẽ được tổ chức.
Bao gồm hội thảo, thảo luận nhóm, đánh giá tác phẩm, đêm trình chiếu và tọa đàm nghệ sĩ.
Triển lãm do Đại sứ quán Vương quốc Hà Lan tổ chức với sự ủng hộ của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.